Nắng nóng kéo dài không những làm ảnh hưởng tới cuộc sống và sinh hoạt của người dân.
Mà còn làm tăng nguy cơ cháy rừng.
Để chủ động phòng chống cháy rừng, hai tỉnh Tuyên Quang và Yên Bái đã thực hiện các biện pháp phòng chống cháy rừng.
Theo phương châm 4 tại chỗ.
Theo thống kê rà soát của Chi cục Kiểm lâm tỉnh Tuyên Quang, toàn tỉnh hiện có 28 trên 137 xã có nguy cơ xảy ra cháy cao.
Với diện tích trên 154.000 ha, trong đó diện tích rừng tự nhiên trên 105.000 ha và khoảng 49.000 ha rừng trồng tập trung.
Tỉnh đã thành lập trên 1.900 tổ đội bảo vệ rừng và phòng cháy chữa cháy rừng thôn bản với trên 18.000 thành viên.
137 trên 137 xã có rừng và đất lâm nghiệp đã thành lập ban chỉ đạo thực hiện chương trình mục tiêu phát triển lâm nghiệp bền vững.
Trên 15 chủ rừng là tổ chức thành lập ban chỉ huy về phòng cháy chữa cháy rừng do lãnh đạo đơn vị làm trưởng ban.